Ngày 28 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa tổ chức lễ khai trương trung tâm hành chính công tại số 28 Đại lộ Lê Lợi, thành phố Thanh Hóa.
Trung tâm Hành chính công tỉnh Thanh Hóa được đầu tư xây dựng hệ thống mạng và các trang thiết bị đồng bộ, hiện đại.
Là đầu mối tập trung để các sở, ban ngành, các cơ quan trung ương đóng trên địa bàn tỉnh bố trí công chức, viên chức.
Đến thực hiện việc tiếp nhận, hướng dẫn, phối hợp giải quyết hồ sơ và trả kết quả giải quyết hồ sơ thủ tục hành chính cho cá nhân tổ chức.
Đến nay, số thủ tục hành chính đưa vào thực hiện tại trung tâm là 1.236 thủ tục trên 129 lĩnh vực thuộc thẩm quyền giải quyết của 15 sở ban ngành cấp tỉnh.
Để trung tâm hoạt động đạt hiệu quả, tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các sở ban ngành địa phương phối hợp chặt chẽ trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Ghi nhận, hướng dẫn, trả lời những thắc mắc, phản ánh nhanh chóng, chính xác, đúng pháp luật các thủ tục cho người dân và doanh nghiệp.
Mỗi công chức làm việc tại trung tâm hành chính công phải ý thức được trách nhiệm là người đại diện cho hình ảnh công chức chuyên nghiệp của chính quyền thân thiện và của nền hành chính phục vụ.